Giặc lửa để cứu người, cứu tài sản được chia sẻ rộng rãi trên các trang mạng xã hội đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp, lan tỏa hình ảnh về lực lượng vì nhân dân phục vụ. Đang ngủ trưa thì lại phải lên đường mọi người ạ. Thông tin báo về là cháy L03A87 Lĩnh Nam. Ngày 4 tháng 7, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin xảy ra cháy tại một căn hộ ở tầng 20, tổ hợp chung cư New Horizon City, Lĩnh Nam, phường Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Chạy bộ 20 tầng, vượt qua khói lửa bao trùm, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an quận Hai Bà Trưng đã giải cứu an toàn bé trai mắc kẹt trong căn hộ bốc cháy, khiến nhiều người vỡ òa vì xúc động.
Đoạn clip ghi lại hành trình dập tắt đám cháy, giải cứu cháu bé bị mắc kẹt tại căn hộ hiện đã thu hút được hơn 30.000 lượt xem và bày tỏ cảm xúc.
Xem lại đoạn video cảm thấy nghẹt thở, thật khâm phục các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ và công an quận Hai Bà Trưng đã cứu sống cháu bé bị mắc kẹt tại căn hộ. Không biết nói gì hơn là cảm ơn tất cả các đồng chí.
Có những thước phim này, nhân dân mới cảm nhận được sự vất vả, gian nan của các chiến sĩ công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy. Chúc các đồng chí thật nhiều sức khỏe và luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Những hình ảnh đẹp này cần được chia sẻ, lan rộng hơn nữa. Khi xem lại đoạn phim, tôi cảm thấy rất xúc động. Chúc các anh thật nhiều sức khỏe, bình an.
Thời gian qua, trên địa bàn Hà Nội đã xảy ra nhiều vụ cháy, trong đó có những vụ cháy gây hậu quả nghiêm trọng khiến không chỉ thiệt hại về người.
Mà còn thiệt hại lớn về tài sản. Sự có mặt kịp thời, những hành động cứu người, hướng dẫn người dân thoát nạn của những chiến sĩ công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Dù là nhiệm vụ, là trách nhiệm, nhưng những hình ảnh này đã góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh, không ngại khó, ngại khổ.
Luôn cố gắng hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao và nhận được cơn mưa lời khen từ đông đảo người dân. Có lẽ đó sẽ luôn là phần thưởng, động lực thôi thúc người chiến sĩ thực hiện xuất sắc mọi nhiệm vụ của mình.
Tuyệt vời tinh thần quả cảm vì dân quên mình của các chiến sĩ công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, các chiến sĩ tuyệt vời lắm. Nhân dân luôn cần và biết ơn những người như các chiến sĩ.
Mong cuộc sống luôn bình an, cảm ơn lực lượng phòng cháy chữa cháy, công an cứu nạn và cứu hộ luôn mạnh khỏe và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Để hạn chế xảy ra các vụ cháy, nhất là vào mùa mưa, mùa nắng nóng, lực lượng công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tăng cường vận động.
Khuyến khích nhân dân đăng ký sử dụng ứng dụng chuyển đổi số trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, app báo cháy 114, đồng thời tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các khu dân cư, hộ gia đình, trung tâm thương mại.
Việc người dân Việt Nam cùng chung tay chấp hành tốt các quy định về phòng chống cháy nổ cũng chính là góp sức chiến đấu của các chiến sĩ công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên mặt trận phòng chống giặc lửa, đảm bảo cuộc sống bình yên.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn về những hình ảnh đẹp, tinh thần xả thân, bất chấp hiểm nguy cứu người của người chiến sĩ công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân. Quý vị thân mến, mưa lớn trên diện rộng, ngập úng và tắc đường ở thủ đô. Vâng ạ, đây là câu chuyện và cũng như là một hình ảnh đã được chia sẻ cũng như là xảy ra rất nhiều trong thời gian gần đây.
Và thực trạng này đã khiến cho người tham gia giao thông gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là tình trạng ngập úng kéo dài ở nhiều tuyến phố và các khung giờ cao điểm đã khiến cho không ít phương tiện giao thông đã bị chết máy hoặc là không thể di chuyển được.
Vâng, để góp phần giúp cho quý vị đi lại trong những ngày mưa được thuận lợi và an toàn hơn, câu chuyện giao thông ngày hôm nay xin được đưa ra một vài lời khuyên. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mưa to, gió lớn, tắc đường và ngập úng.
Một sự kết hợp vô cùng khắc nghiệt đối với người tham gia giao thông tại Hà Nội trong thời gian qua.
Và điều đầu tiên chúng tôi muốn quý vị các bạn lưu ý đó là cân nhắc lộ trình di chuyển của quý vị trước khi bước vào thử thách mỗi khi mưa to gió lớn.
Với cụm từ khóa những tuyến đường thường ngập úng tại Hà Nội, quý vị hoàn toàn có thể tìm thấy trên mạng một số cái tên khá nổi tiếng tại Hà Nội như Vành Đai Ba, Đại lộ Thăng Long, Cầu Giấy, Trần Quốc Hoàn, Thái Hà, Liễu Giai, Đào Tấn, vân vân.
Hãy lưu ý và tránh những cái tên này trên lộ trình di chuyển của mình.
Thời tiết mưa to kéo dài dẫn đến tình trạng ngập úng các một số vị trí ngã ba, ngã tư hoặc một số tuyến đường.
Thì lực lượng chức năng là khuyến cáo người dân và người tham gia giao thông là thứ nhất là thường xuyên cập nhật liên tục các cái trang thông tin như báo đài để cập nhật tuyến đường đi làm sao cho an toàn thông suốt.
Nếu chẳng may đang đi mà gặp ngập úng thì cần phải làm gì?
Hãy từ từ xếp hàng và lần lượt di chuyển ở phía bên tay trái đường.
Thiết kế mặt đường luôn có độ dốc nhất định về phía bên tay phải để thu nước về các cống thoát.
Vì vậy, bên trái đường luôn là vị trí cao nhất.
Tuy nhiên, người đi xe máy cần lưu ý tránh xa xe ô tô hay những phương tiện cỡ lớn ra.
Rất nguy hiểm, sóng ở Hà Nội cũng to lắm đấy.
Và cũng đừng mong lợi dụng độ rẽ nước của các phương tiện cỡ lớn để giảm độ sâu cho phương tiện phía sau.
Vì chưa chắc phương tiện phía trước đã thoát được vũng ngập và rất dễ bạn sẽ là nạn nhân tiếp theo.
Còn đối với xe máy, xe số thì là có thể đi số 2 hoặc là số 1.
Nếu đi được thì có đi số 1.
Thì sẽ không bị chết máy.

Còn tay ga thì là mọi người đi sẽ đều tay ga hơn.
Khi không nhả ga đột ngột để nước đỡ vào trong máy thì sẽ không bị chết máy.
Còn với các chị em phụ nữ thì có thể là đi tránh các xe ô tô tải hoặc ô tô to ra.
Thì là sóng của các xe sẽ gây cho trẻ em yếu tay lái sẽ có thể bị ngã.
Thường thường người ta có ý thức thôi.
Thì đi cứ điềm đạm vào những vũng nước sâu thì người bên cạnh kể cả xe máy người ta cũng đỡ vất vả.
Nhiều người người ta vội.
Một tí người ta lao là cái nước nó bắn đến ô tô còn mất hết tầm nhìn.
Chưa nói gì là người xe máy.
Đấy là những người người ta ý thức chưa được tốt lắm.
Một lưu ý nữa đó là tai nạn do cây đổ.
Đây là tình huống thường xuyên xảy ra vào mùa mưa bão tại Hà Nội.
Do quá trình bê tông hóa hạn chế sự phát triển của rễ cây.
Người tham gia giao thông cần tránh những tuyến đường có cây to, quẩn gió.
Cạnh các nhà cao tầng và các khu vực ngập úng kéo dài.
Thì chúng ta lựa chọn con đường nào đó.
Là ít cây to để chúng ta đi.
Có thể san một chút.
Chúng ta cố gắng đi con đường đấy.
Để đảm bảo là tránh cái tình trạng có thể cây đổ hoặc là cành cây nó rơi vào chúng ta.
Trong quá trình mưa bão thì đất nó sẽ mềm ra.
Thế thứ hai là cây thì khi đó là gió thổi nó sẽ lung lay.
Chúng ta biết rằng cái lực gió nó thổi vào cây, nó lung lay cây.
Mà cái gốc cây thì lại bị coi như là đất mềm ra.
Cho nên rất là dễ đổ.
Trú mưa an toàn nhất vẫn là các.
Coi như các cái hiên của các gia đình thì chúng ta vào đấy trú mưa tạm.
Bởi vì cái ở chỗ đó là cũng vừa tránh được cây đổ, vừa tránh được các cái va chạm.
Không nên đi cố mà phải nghe theo sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Và các nhân viên của công ty cấp thoát nước.
Để làm sao cho bà con vượt được qua cái khu vực ngập úng là được an toàn.
Và tránh hư hỏng về các phương tiện về sau.
Một số kinh nghiệm khác cũng được lực lượng chức năng khuyên cáo đó là.
Tránh các khu vực gần các tòa nhà cao tầng.
Đây là những địa điểm dễ ngập úng và cuộn gió.
Tránh di chuyển gần các cống thoát nước lớn, vô cùng nguy hiểm cho người đi bộ và xe máy.
Tránh di chuyển gần các công trình đang thi công.
Nguy cơ sụt lún có thể đến bất cứ lúc nào.
Thưa quý vị, như vậy là trong cuộc họp bất thường ngày hôm qua,
Ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết về điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu, mỡ nhờn có hiệu lực từ ngày 11 tháng 7 tới.
Theo đó, giảm thuế bảo vệ môi trường về mức sàn trong biểu khung thuế suất như đề nghị của chính phủ.
Mức giảm kịch khung mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội có thẩm quyền quyết định theo sự ủy quyền của Quốc hội.
Đây được xem là chính sách hỗ trợ rất cần thiết, thể hiện sự chia sẻ của nhà nước với người dân doanh nghiệp.
Trong bối cảnh giá xăng dầu tăng cao như thời gian vừa qua.
Gây áp lực lớn đến chi phí sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp cũng như là chi tiêu tiêu dùng của người dân.
Tuy nhiên trong dài hạn thì nhiều chuyên gia kinh tế lại cho rằng là nên tiếp tục sử dụng các công cụ.
Như thuế xuất nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt để điều hành ổn định thị trường xăng dầu trong dài hạn.
Để làm rõ hơn về vấn đề này, góc nhìn chuyên gia mời tới trường quay ngày hôm nay.
Chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Vũ Đình Ánh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả Bộ Tài chính. Xin chào ông ạ. Trước khi đến với nội dung cuộc trao đổi thì xin mời ông và quý vị khán giả chúng ta cùng theo dõi một clip ngắn của chương trình. Theo đó, mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng trừ ethanol giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít. Nhiên liệu bay giảm từ 1.500 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít. Dầu diesel giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 500 đồng một lít. Dầu mazut, dầu nhờn, mỡ nhờn giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 300 đồng một lít. Dầu hỏa.
Giữ mức thuế 300 đồng một lít. Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất nghị.
Dự thảo về nghị quyết điều chỉnh mức thuế đối với bảo vệ xăng dầu đã được thông qua.
Ông đánh giá là giảm mức thuế bảo vệ xăng dầu trong cái thời điểm hiện nay có ý nghĩa như thế nào?
Vâng, trước hết thì tôi cho rằng cái biến động tăng có thể nói là rất là bất thường.
Và mức cao của cái giá xăng dầu là do phụ thuộc vào cái biến động giá xăng dầu trên thị trường thế giới.
Và cái việc mà chúng ta hạn chế cái mức tăng này thông qua cái việc là chúng ta giảm.
Kịch khung cái thuế bảo vệ môi trường là một cái việc làm cần thiết và kịp thời.
Để giúp hạ nhiệt cái mức tăng của cái giá xăng dầu và thông qua đó thì giảm bớt cái tác động tiêu cực.
Của cái việc là tăng giá xăng dầu trong cái thời gian vừa qua.
Tới cả sản xuất kinh doanh cũng như là cái đời sống của người dân.
Và cái việc Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có một cuộc họp đột xuất để có những cái quyết định như vậy.
Tôi cho rằng là những cái việc làm rất là phù hợp, nó cho thấy cái tính linh hoạt, cái tính kịp thời của chúng ta trong việc xử lý.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng biết là cái thuế bảo vệ môi trường nó chỉ là một cấu phần.
Và đây là cái khoản thu tuyệt đối với mức kịch khung là 4.000 đồng.
Và cái mức giảm như chúng ta thấy trong cái lần quyết định này.
Cũng chỉ dao động ở mức là 500 tới 1.000 đồng cho một lít xăng dầu.
Thì so với cả cái mức giá kỷ lục của giá xăng dầu tăng hơn 30.000 đồng như hiện nay.
Cho mỗi lít xăng dầu thì rõ ràng là cái mức tăng là cần thiết.
Tuy nhiên thì có vẻ là cái mức độ là chưa phù hợp. Và.
Động của nó cũng khá là hạn chế trong cái việc chúng ta kiểm soát.
Cái sự tăng của giá xăng dầu trong cái thời gian gần đây.
Theo tính toán của Bộ Tài chính, khi áp dụng chính sách giảm giá thuế bảo vệ môi trường.
Mà sản lượng tiêu thụ vẫn giữ như hiện nay.
Thì thu ngân sách từ thuế bảo vệ môi trường và thuế giá trị gia tăng.
Là ước sẽ giảm khoảng 7.000 tỷ đồng.
Theo ông, chúng ta cần phải làm như thế nào để có thể hài hòa lợi ích?
Giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Dạ vâng, nếu chúng ta tính về các cái con số cụ thể.
Sự tiêu thụ mặc dù là cái giá tăng.
Và với các cái khoản thu tuyệt đối như là đối với thuế bảo vệ môi trường.
Thì chúng ta khá là dễ dàng tính toán.
Tuy nhiên thì các cái khoản thu ngân sách đối với xăng dầu.
Thì chúng ta còn có những khoản thu tương đối với ba cái sắc thuế.
Đó là thuế nhập khẩu, thuế giá trị gia tăng hàng nhập khẩu.
Và thuế tiêu thụ đặc biệt.
Và theo đó khi giá xăng dầu tăng thì những cái khoản thu này lại tăng lên.
Do đó thì chúng ta thứ nhất là cân đối từ các cái khoản thu tuyệt đối.
Đối với mỗi một lít xăng dầu.
Để có một cái nhìn khái quát, tổng quát hơn.
Liên quan tới cái tác động của cái việc là chúng ta cắt giảm.
Cái thu ngân sách từ cái xăng dầu.
Đối với cả các cái tổng thu ngân sách của chúng ta.
Tôi cho rằng là như vậy.
Cái vấn đề thứ hai quan trọng hơn rất nhiều đó là.
Nếu với vài nghìn tỷ mà chúng ta có thể là bị giảm thu.
Nhưng mà cái tác động rộng lớn của nó.
Đối với cái sự phát triển kinh tế xã hội.
thì chúng ta cần có cái tổng thu ngân sách
Những cái đánh giá một cách tổng quan.
Và một cách cẩn trọng hơn.
Liên quan tới cái việc chúng ta sử dụng các cái công cụ.
Về cắt giảm các khoản thu ngân sách đối với xăng dầu.
Và cái thứ ba nữa thì tôi cho rằng.
Khi mà chúng ta tính toán cái khoản hụt thu.
Mà chúng ta hay tính như vậy.
Khi chúng ta cắt giảm các khoản thu ngân sách.
Cụ thể đây là đối với trường hợp thuế bảo vệ môi trường.
Thì chúng ta cần đưa nó vào trong cái tính toán cân đối chung.
Tổng thể các khoản thu, khoản chi của ngân sách nhà nước.
Cùng với đó là các cái mục tiêu của chúng ta.
Trong vấn đề là thúc đẩy cái tăng trưởng kinh tế.
Phục hồi phát triển kinh tế.
Cũng như là vấn đề về kiềm chế và kiểm soát lạm phát.
Vâng, ngoài thuế bảo vệ môi trường.
Hiện Bộ Tài chính, Bộ Công Thương.
Còn đề xuất chính phủ xem xét trình Quốc hội là.
Giảm thuế như là thuế xuất nhập khẩu này.
Thuế tiêu thụ đặc biệt hay là thuế giá trị gia tăng.
Theo ông, nếu như những cái đề xuất này được thông qua.
Thì sẽ có ảnh hưởng như thế nào?
Tôi cho rằng đây là những cái đề xuất hết sức là cần thiết và có lẽ là chúng ta nên.
Xem xét nó một cách nghiêm túc.
Và đặc biệt là chúng ta phải tạo ra một cái cơ chế.
Để những cái đề xuất này có thể đi ngay vào cuộc sống.
Thay vì là nếu chúng ta đợi theo cái quy định hiện nay.
Tức là phải thông qua những cái cuộc quốc hội.
Chứ không phải là Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Có thể quy định được vấn đề này.
Hay thậm chí là vai trò của chính phủ.
Trong vấn đề là chủ động linh hoạt.
Cắt giảm các cái khoản thu ngân sách.
Mà nó liên quan đến các cái sắc thuế.
Như chị vừa mới liệt kê hiện nay.
Đối với cả cái xăng dầu của chúng ta.
Như tôi đã nói.
cái việc mà chúng ta có thể
Chúng ta cắt giảm các cái khoản thu ngân sách.
Đối với xăng dầu là hết sức cần thiết.
Trong cái bối cảnh là chúng ta.
Kiểm soát riêng cái sự biến động tăng.
Có thể nói là rất bất thường.
Của cái giá xăng dầu.
Và cái tác động rất là tiêu cực của nó.
Tới cái sản xuất kinh doanh.
Cũng như là cái đời sống của chúng ta.
Thì rõ ràng là cái việc cắt giảm như vậy.
Thì nếu như đối với thuế bảo vệ môi trường.
Như chúng ta cũng đã thấy là.
Cái mức cắt giảm nó không được nhiều.
Nếu mà chúng ta có cắt giảm toàn bộ.
Thuế bảo vệ môi trường.
Cũng chỉ được 4.000 đồng cho một lít xăng dầu.
Trong khi đó tổng các khoản thu kia.
Cũng đã lên tới khoảng trên 10.000 đồng.
Cho một lít xăng dầu.
Do đó thì cái việc mà chúng ta xem xét cắt giảm đó.
Nó sẽ tác động rất là tích cực.
Khác hẳn so với việc là chúng ta chỉ.
Cắt giảm cái thuế bảo vệ môi trường.
Như là trong cái quyết định của Ủy ban Thường vụ Quốc hội này.
Cái vấn đề thứ hai quan trọng hơn rất nhiều.
Đó là cái việc mà chúng ta cắt giảm như vậy.
Thì cái tính kịp thời.
Cái tính gọi là đi ngay vào cuộc sống của nó.
Nó sẽ có tác động rất là quan trọng.
Thay vì việc là chúng ta lại phải chờ đợi.
Trong một cái thời gian.
Và như vậy thì cái tác động hay là cái hiệu quả.
Của những cái việc chúng ta cắt giảm như vậy.
Có thể là nó sẽ không tác động tốt.
Như chúng ta mong muốn.
Tới cái sự phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là cái mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
trong cái năm hai nghìn hai mươi hai
Và có thể cho cả cái năm tới.
Do đó thì tôi cho rằng.
Ngoài cái việc là chúng đề xuất như vậy.
Thì chúng ta cần có một cơ chế.
Để làm sao mà chúng ta có thể chủ động linh hoạt.
Và kịp thời.
Trong cái việc là xử lý các khoản thu ngân sách.
Để giảm cái tác động.
Tiêu cực của cái việc biến động.
Tăng giá xăng dầu tới nền kinh tế.
Về lâu dài thì ngoài các công cụ thuế phí.
Thì theo ông chúng ta cần có những cái biện pháp.
Dài hơi như thế nào?
Để có thể bình ổn giá xăng dầu trong nước?
Tôi cho rằng để bình ổn giá xăng dầu.
Thì chúng ta cần phải đặt cái đầu tiên.
Đó là liên quan tới cái việc là.
Chúng ta cần tính toán đến cái chiến lược.
Về dự trữ xăng dầu.
Để làm sao không chỉ liên quan đến vấn đề.
Về đối phó với cái biến động giá.
Mà nó còn liên quan đến biến động.
Về các nguồn cung.
Đặc biệt trong cái bối cảnh.
Đứt gãy cái nguồn cung.
Rất nhiều cái nguyên nhiên vật liệu.
Như hiện nay.
Do những cái biến động về địa chính trị.
Cái vấn đề thứ hai nữa là.
Hiện nay chúng ta đã sản xuất trong nước.
Cái xăng dầu.
Do đó thì chúng ta phải tăng cái quyền chủ động.
Về cái nguồn cung xăng dầu.
Thông qua kể cả cái dự trữ về lưu thông.
Dự trữ sản xuất.
Và đặc biệt đó là cái quyền chủ động về giá.
Đối với xăng dầu.
Và cái thứ ba đó là.
Đối với các khoản thu ngân sách.
Thì như tôi đã đề xuất là.
Chúng ta phải có một cơ chế.
Để làm sao mà chúng ta có thể linh hoạt.
Điều chỉnh các khoản thu ngân sách này.
Phục vụ cho các mục tiêu lớn hơn.
Về ổn định kinh tế vĩ mô.
Và cái thứ tư nữa là.
Chúng ta cũng cần phải xem xét.
Các cái cấu thành.
Tạo thành nên cái giá xăng dầu.
Bán lẻ như hiện nay.
Chúng ta bởi vì có một số bộ phận cấu thành.
Hiện nay không phù hợp.
Hay là chưa phù hợp.
Với cái sự phát triển của nền kinh tế thị trường.
đã vâng cảm ơn ông